Giá vé máy bay tăng cao và tiếp tục giữ đà tăng, các chặng bay trong nước có mức giá vé tương đối cao.
Khoảng trên dưới 5 triệu đồng một vé khứ hồi và tiếp tục neo cao.
Nhiều người quyết định đi du lịch nước ngoài vào dịp nghỉ lễ sắp tới khi giá vé máy bay nội địa tăng cao.
Giá vé khứ hồi chặng Hà Nội Nha Trang rẻ nhất gần 5 triệu đồng tới 7,6 triệu đồng một vé khứ hồi.
Bamboo Airways khai thác chặng bay Hà Nội Cam Ranh với mức giá rẻ nhất khứ hồi là 4,733 triệu đồng một người.
Vẫn là chặng bay trên, Vietjet Air đang khai thác chuyến rẻ nhất với mức khứ hồi là 4,33 triệu đồng một người.
Nếu lựa chọn Vietnam Airlines, mức giá khứ hồi cho các chặng bay này rẻ nhất là 7,571 triệu đồng một người.
Đây được cho là mức giá tương đối cao đối với bay trong nước.
Giữa lúc Việt Nam thu hút khách quốc tế thì khách Việt Nam lại đi du lịch nước ngoài nhiều hơn do giá vé máy bay trong nước tăng cao.
Một số doanh nghiệp xăng dầu nhận định, thời gian qua, giá xăng thành phẩm bình quân trên thị trường Singapore.
Có xu hướng tăng so với kỳ trước, do đó giá xăng trong nước sẽ tiếp tục giữ đà tăng.
Giá xăng được dự báo tăng theo xu hướng thế giới.
Nếu cơ quan quản lý không chi quỹ bình ổn, giá xăng E5 RON 92 và xăng RON 95 có thể tăng lên 130 đến 200 đồng một lít.
Dựa trên diễn biến giá thế giới, các doanh nghiệp dự báo xăng E5 RON 92 trong nước có thể tăng 200 đồng một lít.
Xăng RON 95 tăng 130 đồng một lít.
Giá dầu diesel được dự báo tăng 10 đồng một lít.
Trong trường hợp dự báo trên là chính xác, mặt bằng xăng sẽ có phiên tăng giá thứ ba liên tiếp.
Nếu Liên Bộ Công Thương, Bộ Tài chính chi quỹ bình ổn xăng dầu, giá xăng có thể giữ nguyên.
Theo thống kê của Tổng cục Thuế, tính đến thời điểm 31 tháng 3, cả nước có 15.925 trên 15.935 cửa hàng bán lẻ xăng dầu.
Thực hiện phát hành hóa đơn điện tử từng lần bán hàng đạt khoảng 99,94% tổng số cửa hàng bán lẻ xăng dầu.
Trước vấn đề cung ứng điện mùa khô năm 2024 tại miền Bắc với lo ngại lớn về tình trạng thiếu điện lặp lại do thiếu nguồn cung.
Bộ Công Thương khẳng định sẽ không để xảy ra tình trạng thiếu điện.
Chính phủ đã giao Bộ Công Thương trực tiếp giám sát, tham gia điều hành cung ứng điện với sự đổi mới trong lập kế hoạch.
Điều hành và điều độ hệ thống điện.
Từ đầu năm, Bộ Công Thương đã ban hành kế hoạch về cung ứng điện, cung cấp nhiên liệu khí than cho cung ứng điện.
Điểm mới là Bộ Công Thương cũng ban hành kế hoạch riêng về cung ứng điện cho các tháng mùa khô, từ đó rà soát liên tục hàng tháng.
Ngay trong quý 1 năm 2024, việc cung ứng điện đã có kế hoạch cụ thể dù có tăng trên 11%.
Nhưng Bộ đã phối hợp với các bên liên quan tích cực triển khai các giải pháp.
Năm 2024, Bộ Công Thương sẽ không để lặp lại tình trạng thiếu điện.
Thủ tướng vừa ký công điện số 32 gửi Thống đốc Ngân hàng Nhà nước về các giải pháp điều hành tăng trưởng tín dụng năm 2024.
Yêu cầu Ngân hàng Nhà nước tiếp tục giảm mặt bằng lãi suất cho vay gắn với tăng cường khả năng tiếp cận vốn tín dụng để hỗ trợ người dân và doanh nghiệp.
Thủ tướng yêu cầu Ngân hàng Nhà nước chủ trì, phối hợp với các cơ quan liên quan thực hiện quyết liệt, hiệu quả các nhiệm vụ, giải pháp.
Nhất là về thúc đẩy tăng trưởng tín dụng, giảm mặt bằng lãi suất cho vay.
Ngân hàng Nhà nước cần chỉ đạo các tổ chức tín dụng hướng tín dụng vào các lĩnh vực sản xuất kinh doanh.
Phải kiểm soát chặt chẽ tín dụng đối với lĩnh vực rủi ro, đảm bảo hoạt động tín dụng an toàn, hiệu quả.
Tiếp tục có chính sách đột phá các gói tín dụng ưu đãi, góp phần tháo gỡ khó khăn trong tiếp cận tín dụng đối với doanh nghiệp và người dân.
Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed chưa đưa ra thời điểm cụ thể về việc nới lỏng chính sách tiền tệ bằng việc hạ lãi suất.
Giá trị đồng đô la Mỹ những ngày qua tăng rất cao, tác động đến các nước trên thế giới và cũng tác động mạnh đến đồng Việt Nam.
Trong quý 1 năm nay, tỷ giá đã liên tục tăng nóng.
Bên cạnh đó, lãi suất của Việt Nam giảm rất mạnh trong thời gian qua.
Tạo nên chênh lệch lãi suất giữa đồng đô la Mỹ và đồng Việt Nam trên thị trường liên ngân hàng cao, càng tạo sức ép cho tỷ giá.
Ngân hàng Nhà nước niêm yết tỷ giá trung tâm ở mức 24.020 đồng một đô la Mỹ, tăng 15 đồng.
Với biên độ 5% hiện tại, giá đô la Mỹ tại các ngân hàng thương mại được phép dao động từ 22.819 đồng đến 25.221 đồng.
Tỷ giá bán tại Sở Giao dịch Ngân hàng Nhà nước cũng tăng thêm 16 đồng, đưa phạm vi giao dịch lên từ 23.400 đồng đến 25.171 đồng.
Thị trường tự do niêm yết giá đô la Mỹ tại 25.440, 25.540 đồng một đô la Mỹ mua bán, tiếp tục tăng 20 đồng ở mỗi chiều.
Theo số liệu mới được Ngân hàng Nhà nước công bố, lãi suất Việt Nam đồng bình quân liên ngân hàng tại kỳ hạn qua đêm đã tăng lên 4,59% một năm.
Đây là mức cao nhất của lãi suất liên ngân hàng kỳ hạn qua đêm kể từ tháng 5 năm 2022.
Mức lãi suất Việt Nam đồng qua đêm hiện đã tiến sát mức trần.
trần lãi suất qua đêm được quy định là năm
Như vậy, lãi suất qua đêm liên ngân hàng đã có 5 phiên tăng mạnh liên tiếp từ mức 0,28% một năm lên 4,59% một năm, tăng gấp gần 15 lần chỉ trong vòng một tuần.
Không chỉ kỳ hạn qua đêm mà lãi suất liên ngân hàng ở các kỳ hạn chủ chốt khác cũng tăng cao.
Cụ thể, kỳ hạn một tuần tăng từ 1,56% một năm lên 4,71% một năm.
Kỳ hạn 2 tuần tăng từ 2,04% một năm lên 4,47% một năm.
Kỳ hạn 2 tháng tăng từ 2,36% một năm lên 4,3% một năm.
Và kỳ hạn 3 tháng tăng lên 4,07% một năm từ mức 3,1% một năm.
Sự đồng bộ về hạ tầng giúp giảm thiểu chi phí hậu cần logistics đang là yếu tố thuận lợi, thu hút dòng vốn đầu tư nước ngoài vào Việt Nam, phản ánh hiệu quả công tác giải ngân đầu tư công thời gian qua.
Quý 1 năm nay, Việt Nam đã thu hút vốn đầu tư nước ngoài với mức tăng cao cả về số lượng và chất lượng, đạt trên 6,1 tỷ đô la Mỹ vốn đăng ký.
Hơn 800 triệu đô.
Là tổng vốn đầu tư xây dựng nhà máy xe điện hybrid với sản lượng 200.000 xe một năm tại Việt Nam.
Hiện dòng vốn FDI thực hiện đã đạt trên 4,6 tỷ đô la Mỹ, mức cao nhất trong 5 năm qua.
Những con số trên cho thấy chất lượng môi trường đầu tư kinh doanh ngày càng cải thiện.
Cùng với đó là năng lực của doanh nghiệp trong nước tham gia chuỗi cung ứng, giúp các tập đoàn, doanh nghiệp đầu tư vào triển khai dự án tại Việt Nam.
Hiện nay, chương trình nhà ở xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh có tiến độ triển khai chậm, không đáp ứng kế hoạch và nhu cầu của người lao động.
Thực tế nhiều dự án xác định không đúng mục tiêu nên rất ít người đăng ký thuê mua trong khi nhu cầu chung lại rất nhiều.
Hiện chương trình nhà ở xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh bị chậm trễ do việc thu hút nhà đầu tư vào xây dựng các dự án nhà ở xã hội.
Cũng như khai thác 20% quỹ đất dành cho nhà ở xã hội tại các dự án nhà ở thương mại rất khó khăn.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp tập trung triển khai nhà ở thương mại trước khi làm dự án nhà ở xã hội.
Trong khi đó, Thành phố Hồ Chí Minh lại không có chế tài xử phạt khi chủ đầu tư chậm triển khai dự án.
Vì thế, Sở Xây dựng kiến nghị Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo khẩn trương rà soát.
Cập nhật quy hoạch của các dự án nhà ở xã hội vào quy hoạch chung của Thành phố Hồ Chí Minh theo quy định của Luật Nhà ở.
Mức giá căn hộ chung cư tại Hà Nội tiếp tục tăng cao.
Nhiều chuyên gia cho rằng người dân không nên vay mượn, dùng đòn bẩy tài chính thời điểm này.
Khi mức giá căn hộ trung cư liên tục tăng cao do nguồn cung khan hiếm.
Mức giá chung cư tại các quận trung tâm thành phố Hà Nội thời gian qua liên tục tăng vọt.
Thậm chí do nguồn cung khan hiếm, mức giá đắt đỏ.
Nhiều người dân có nhu cầu mua nhà đã phải chuyển sang săn lùng căn hộ tập thể, nhà chung cư cũ, nhà trong ngõ.
Chỉ trong một tháng, giá căn hộ chung cư đã tăng từ 3,5 tỷ đồng lên hơn 4 tỷ đồng.
Nhiều doanh nghiệp bất động sản cũng ghi nhận giá chung cư sơ cấp và thứ cấp đều tăng mạnh từ năm 2023 đến nay.
Theo các doanh nghiệp, mặt bằng giá trung cư ở Hà Nội dự báo sẽ khó giảm bởi nhu cầu ở thực của người dân rất cao.
Trong khi nguồn cung căn hộ mới đang rất hạn chế do nhiều dự án gặp khó khăn vướng mắc pháp lý nên không thể triển khai.